Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, nếu so với mức tăng trưởng xuất khẩu trên 44% của nửa đầu năm 2015.
Thì có thể thấy tăng trưởng xuất khẩu rau quả đang có phần chững lại.
Để đẩy mạnh xuất khẩu, ngành rau và trái cây cần tiếp tục rà soát quy hoạch nhằm ổn định nguồn cung.
Tăng cường chuỗi liên kết, thu hút sự tham gia tích cực hơn của doanh nghiệp.
Về phía các doanh nghiệp cần tổ chức liên kết sản xuất theo nhu cầu và bám sát theo tiêu chuẩn.
Yêu cầu chất lượng, an toàn thực phẩm của các thị trường xuất khẩu.
Đặc biệt doanh nghiệp trong ngành rau quả cần tiếp tục chú trọng phát triển.
Ứng dụng các quy trình công nghệ bảo quản trái cây sau thu hoạch, chế biến sâu.
Để duy trì và đẩy mạnh xuất khẩu sang các thị trường bậc cao như Hoa Kỳ, Australia, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Hiệp hội rau quả Việt Nam dự báo xuất khẩu rau quả cả năm có thể tăng trưởng từ 25 đến 30.
Với giá trị xuất khẩu khoảng 4,3 đến 4,5 tỷ đô la Mỹ.